Thưa quý vị và các bạn, rất nhiều ngày qua, thành phố Hà Nội liên tục lập đỉnh.
với số ca mắc mới đứng đầu cả nước.
Theo phân tích của các chuyên gia, nguyên nhân là do các mầm bệnh đã ủ lâu trong cộng đồng.
Các hoạt động giao thương, sản xuất kinh doanh trở lại sau giai đoạn giãn cách.
Trước thềm năm mới Nhâm Dần 2022, để có thể đón một cái Tết thật an toàn và trọn vẹn.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức, không vi phạm các quy định phòng chống dịch. Trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng. Trong 3 ngày liên tiếp vừa qua, thành phố ghi nhận hơn 1.800 ca mắc COVID-19 trên một ngày. Riêng từ 18 giờ ngày 25 đến 18 giờ ngày 26 tháng 12, thành phố ghi nhận 1.887 ca, tăng 8 ca so với ngày trước đó. Trong đó có 794 ca tại cộng đồng, 971 ca tại khu cách ly và 122 ca tại khu
Phong tỏa. Dự báo số ca nhiễm tại Hà Nội có thể sẽ tiếp tục tăng cao trong những ngày tới.
Một số chuyên gia y tế phân tích, dịp cuối năm, các cơ quan đơn vị tại Hà Nội.
Thường diễn ra các hoạt động tổng kết hội họp.
Theo đó, các hoạt động ăn uống liên hoan sẽ khiến việc tiếp xúc giữa các cá nhân với nhau mạnh mẽ hơn.
Là mầm mống cho việc lây nhiễm dịch bệnh.
Cùng với đó, Hà Nội là trung tâm của cả nước.
Lượng người từ các tỉnh thành đổ về thành phố dịp cuối năm đông hơn cũng là nguy cơ lây nhiễm.
vào dịp nghỉ tết dương lịch và tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi
2022, nhiều gia đình tại Hà Nội có xu hướng rời thành phố về thăm quê.
Hoặc ngược lại sẽ kéo theo những mầm bệnh ra cộng đồng.
Nguy cơ lây mắc covid mười chín tại Hà Nội rất cao.
nhưng ý thức của một số người dân trong phòng chống dịch còn kém.
Nhiều người vẫn không ngần ngại tụ tập ăn uống, tổ chức lễ đám diễn ra nhiều nơi.
Không tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Nhiều chuyên gia cảnh báo, cho dù đã tiêm hai mũi vaccine.
Nhưng vẫn có nguy cơ mắc bệnh và tử vong.
Bằng chứng cho thấy Hà Nội hiện có 205 bệnh nhân COVID-19 chuyển biến nặng.
Dù các bệnh nhân được cứu chữa khỏi bệnh.
Nhưng những người mắc COVID-19 sẽ gánh chịu nhiều di chứng ảnh hưởng đến sức khỏe sau này.
Thế giới đang phải tiếp tục đối mặt với một thách thức nữa.
Từ biến chủng Omicron đang xuất hiện và lây lan siêu nhanh, gây hậu quả ở nhiều nước.
Nhiều chuyên gia y tế nhận định một số nước xung quanh đã xuất hiện biến chủng mới.
Nên việc Việt Nam xuất hiện loại virus này chỉ là vấn đề thời gian.
Vì vậy, mỗi người hãy cân nhắc các hoạt động ăn nhậu, tụ tập không cần thiết để bảo vệ mình và xã hội.
Qua theo dõi, số ca COVID-19 tại Hà Nội có dấu hiệu tăng lên từng ngày.
Ủy ban dân thành phố đã chỉ đạo Sở Y tế và các ngành chức năng liên quan xây dựng kịch bản.
Khi trên địa bàn có 2.000 đến 3.000 ca covid trên một ngày.
Hà Nội đã triển khai hơn 500 trạm y tế lưu động.
Thi công xong hệ thống oxy tại 25 bệnh viện với 3.200 đầu ra khí oxy phục vụ người bệnh.
Tập huấn chuyên môn trực tuyến cho tất cả các xã phường thị trấn.
Và triển khai ứng dụng phần mềm để quản lý theo dõi điều trị f tại nhà.
Trong thời gian qua, ở Hà Nội cũng như nhiều nơi trong cả nước.
Nhân viên y tế cơ sở nghỉ việc hàng loạt sau một thời gian dài áp lực.
Với công việc truy vết, xét nghiệm, tiêm chủng, điều trị.
Việc số ca lây nhiễm như ở Hà Nội hiện nay sẽ khiến rất nhiều bác sĩ, y tá.
Phải đón giao thừa Tết Nhâm Dần 2022 trong bệnh viện để cứu chữa cho các bệnh nhân COVID-19.
Chính vì vậy, công tác phòng chống dịch không thể khoán trắng cho đội ngũ y tế.
Nhất là khi công việc đang quá tải.
Do đó, đòi hỏi cấp ủy chính quyền người đứng đầu địa phương ở Hà Nội.
Thể hiện rõ vai trò nhạc trưởng và tinh thần trách nhiệm với cộng đồng.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh, kéo giảm số ca lây nhiễm và tử vong do dịch covid mười chín.
Mỗi người dân thủ đô cần nâng cao ý thức vì cộng đồng.
Không vi phạm các quy định phòng chống dịch, không bị lây nhiễm.
Hay phải cách ly y tế do Covid-19 để được cùng gia đình đón năm mới đoàn viên khỏe mạnh.
Vì chỉ một chút chủ quan lơ là có thể dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Mỗi người hãy tận dụng khoảng thời gian ngày lễ Tết.
Để quây quần đầm ấm bên gia đình nhỏ của mình.
Điều giản dị đó lại mang đến một ý nghĩa lớn hơn lúc này.
Bởi gia đình khỏe mạnh, an vui mới là niềm hạnh phúc.
Tuần qua, tình hình dịch tại nước ta có nhiều tín hiệu tích cực.
Khi số bệnh nhân khỏi bệnh tăng hơn 160.
Và bệnh nhân tử vong giảm 79 trường hợp so với tuần trước đó.
Tuy nhiên, tổng số ca mắc mới vẫn có chiều hướng gia tăng.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội.
Vậy vì sao F ở Hà Nội lại tăng cao, liên tục lập đỉnh như vậy?
Theo bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Nguyên nhân số ca COVID-19 liên tục tăng cao là do mầm bệnh đã ở trong cộng đồng.
Các hoạt động giao thương, sản xuất kinh doanh trở lại sau giai đoạn giãn cách.
Ngoài ra, theo bà Hà, khí hậu mùa đông xuân cũng là điều kiện.
Thuận lợi để virus phát triển, đặc biệt là tâm lý chủ quan.
Lơ là phòng dịch của người dân khi đã tiêm vaccine.
Bà Hà nói, thành phố đang thực hiện theo tinh thần nghị quyết số 128 của chính phủ.
Đã có giải pháp cụ thể như các quận huyện đánh giá cấp độ dịch hàng tuần.
Có biện pháp hành chính tương ứng cho hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn.
Ngành y tế tiếp tục truy vết, khoanh vùng dập dịch, xét nghiệm, cách ly hẹp nhất có thể.
Tuyến y tế cơ sở tập trung chăm sóc người dân, giải tỏa cho tuyến trên.
Thành phố đang chủ động trong phòng chống dịch bệnh.
Đến sáng ngày 26 tháng 12, số chuyển nặng tại Hà Nội trên 330 ca.
Tăng hơn ngày 25 tháng 12 trên 40 ca.
Số ca tử vong cũng đang trong xu hướng tăng, cao điểm nhất là ngày 20 tháng 12.
Ghi nhận tới 8 ca tử vong, trong khi trước đây nhiều ngày Hà Nội không có ca tử vong.
Theo số liệu của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Hà Nội ghi nhận 108 ca tử vong từ đầu mùa dịch.
Chiếm tỷ lệ 0,3 trên số mắc.
Thấp hơn nhiều tỉnh thành, trong khi Hà Nội đang ở trong nhóm 10 tỉnh thành.
Có số mắc mới, số đang điều trị, số ca chuyển nặng cao nhất cả nước.
Từ tháng 10 đến nay áp dụng bình thường mới, đi lại, kinh doanh tự do.
Trong khi chủng Delta lây nhiễm cao, tỷ lệ người dân được tiêm vaccine cao hơn.
Nhưng tỷ lệ được bảo vệ chỉ được 90%, số 10% vẫn có nguy cơ lây nhiễm.
Chuyên gia của Bộ Y tế cho biết.
Một nguyên nhân nữa khiến ca mắc tăng cao.
Theo chuyên gia này, Hà Nội là đầu mối giao thông, người đi đến Hà Nội nhiều.
Chuyên gia này đánh giá điểm quan trọng hiện nay ở Hà Nội là đánh giá số mắc.
Trong nhóm nguy cơ cao và nhóm chưa tiêm vaccine.
Nếu số mắc đông trong nhóm nguy cơ cao thì đáng lo ngại hơn.
Ông Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo.
Chiến lược hiện nay vẫn là giảm lây nhiễm và bảo vệ nhóm nguy cơ.
Trong ngày 25 tháng 12, Ủy ban dân thành phố Hà Nội thông báo cấp độ dịch trên địa bàn.
Trong đó nhiều quận chuyển sang vùng cam do ghi nhận số lượng lớn ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Theo đó, toàn Hà Nội được xác định thuộc cấp độ 2 nhưng đã có 8 quận cấp độ 3 như.
Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Tử Liêm, Tây Hồ.
Hiện vùng xanh duy nhất của thủ đô là huyện Phúc Thọ.
Sau khi xác định dịch ở cấp độ 3 màu cam, các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ.
Đã điều chỉnh biện pháp chống dịch, dừng ăn uống tại chỗ.
Trước đó, quận Đống Đa và Hai Bà Trưng cũng thắt chặt các biện pháp trên.
Sáu quận gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hoàng Mai, Long Biên.
Nam Tử Liêm và Tây Hồ quyết định cho học sinh ngừng đến trường từ ngày 27 tháng.
mười hai do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Sáng ngày 26 tháng 12, đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí.
Chủ tịch Hội Huyết học Truyền máu Trung ương cho biết.
Khi chúng ta bước vào giai đoạn sống chung với dịch bệnh.
Thì số ca nhiễm mới tăng là điều tất yếu.
Ông khuyên cáo người dân hết sức bình tĩnh, không hoảng loạn.
Bởi số ca nhiễm tăng là xu hướng chung của tình hình dịch COVID-19 thế giới.
Ông Trí nói thêm, thành phố nên đặc biệt quan tâm tới các trường hợp F quản lý tại nhà.
Không bỏ rơi họ, phải hướng dẫn sát sao điều trị, quản lý động viên để các F không chuyển nặng.
Như vậy, theo các chuyên gia, việc gia tăng F ở Hà Nội là điều tất yếu sẽ xảy ra.
Khi chúng ta chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Cùng với điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển lây lan của virus.
Biện pháp hiệu quả để ngăn chặn kịch bản xấu hơn có thể xảy ra.
Chính là ý thức của mỗi người dân, hãy tiêm chủng và thực hiện nghiêm 5K.